Liên quan tới vụ giang hồ bao vây nhóm công an tại tỉnh Đồng Nai gây mất an ninh trật tự và bức xúc trong dư luận mà truyền hình nhân dân đã phản ánh.
Chiều nay Công an tỉnh Đồng Nai cho biết đang mở rộng điều tra, làm rõ hành vi có dấu hiệu trốn thuế, cưỡng đoạt tài sản của các đối tượng liên quan.
Đồng thời tạm đình chỉ công tác một tháng đối với Thiếu tá Nguyễn Tấn Hùng, cán bộ đội cảnh sát 113, Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội PC06 để làm rõ nội dung vi phạm.
Cơ quan điều tra đang mở rộng vụ án, làm rõ hành vi có dấu hiệu trốn thuế trong hoạt động kinh doanh của doanh nghiệp do Nguyễn Tấn Lương làm giám đốc.
Và hành vi có dấu hiệu tranh giành lấn chiếm đất công, cưỡng đoạt tài sản của băng nhóm giang hồ do Ngô Đình Giang cầm đầu.
Cũng liên quan đến vụ việc, trưởng phòng PC06 Công an tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định tạm đình chỉ công tác một tháng đối với thiếu tá Nguyễn Tấn Hùng.
Đội cảnh sát 113 để xác minh làm rõ nội dung vi phạm, đề xuất xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Trước đó, Ban Giám đốc Công an tỉnh Đồng Nai cũng đã tạm đình chỉ công tác một tháng đối với Trung tá Đinh Tú Anh.
Đội trưởng đội cảnh sát trật tự và Trung tá Nguyễn Quang Trường, đội phó đội cảnh sát 113, phòng PC06 để làm rõ nội dung liên quan.
Đối với vụ việc này, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc và lãnh đạo tỉnh ủy.
Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai đều có văn bản yêu cầu khẩn trương điều tra, xử lý nghiêm kể cả cán bộ công an nếu có sai phạm.